Sáng ngày 11 tháng 7, một trụ điện cao 20 m đã ngã trúng ô tô tải đang đậu ở khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, tp Hcm.
Khi trên đường đông người qua lại, sự cố khiến cho khu vực mất điện nhiều giờ liền.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày, trụ điện đường dây trung hạ thế trên đường Bến Nghé.
Phường Tân Thuận Đông, quận 7, đoạn gần giao với đường Lưu Trọng Lư bất ngờ nghiêng về một bên.
Trụ điện sau đó ngã đè lên thùng xe tải đang dừng đậu gần đó khiến phương tiện này bị nhấc hỏng bánh nằm nghiêng về một bên.
Lúc này nhiều người cùng phương tiện đang lưu thông trên đường, may mắn trụ điện cùng xe tải không bị lật xuống đường.
Nên không gây thương vong về người, tuy nhiên khiến hàng trăm hộ dân bị mất điện.
Ghi nhận tại hiện trường, khu vực qua sự cố ngã trụ điện được phong tỏa, các phương tiện có lộ trình tại đường Lưu Trọng Lư và Bến Nghé.
Được lực lượng chức năng hướng dẫn di chuyển hướng khác để đảm bảo an toàn.
Trưa cùng ngày, các nhân viên điện lực đã khẩn trương khắc phục sự cố để truyền tải điện lại cho người dân.